Trước tình hình dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh diễn biến phức tạp.
Vừa qua, Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi giao cho Sở Y tế xây dựng thế trận y tế.
Nhằm ứng phó trong tình huống xuất hiện biến chủng mới.
Theo đó, Văn phòng Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành thông báo.
Truyền đạt kết luận của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm.
Tại cuộc họp giao ban của Thường trực Ban chỉ đạo vừa qua.
Chủ tịch Phan Văn Mãi nhận định, dù số ca nhiễm có xu hướng tăng.
Nhưng dịch vẫn được kiểm soát trong khả năng đáp ứng của ngành y tế.
Các ngành các cấp không được chủ quan lơ là, cần phát huy kết quả đạt được.
Tăng biện pháp phòng chống dịch và nhanh chóng phục hồi kinh tế, ông chỉ đạo.
Người đứng đầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các địa phương khẩn trương triển khai quy chế phối hợp.
Quản lý chăm sóc f tại nhà và tại các cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Bố trí lực lượng cho trạm y tế lưu động, củng cố y tế cơ sở.
Không để sót người dân chưa tiêm vaccine, giám sát cung cấp thuốc.
Hướng dẫn sử dụng thuốc cho f điều trị tại nhà.
Sở Y tế được giao theo dõi sát diễn biến của biến thể mới nhằm kịp thời cảnh báo.
Có biện pháp ứng phó, xây dựng thế trận y tế nhằm ứng phó trong tình huống xuất hiện biến chủng.
Trưởng ban chỉ đạo cũng giao cho Công an tp Hcm tăng cường quản lý người nhập cảnh.
Sở Thông tin và Truyền thông khẩn trương hoàn thiện mô hình công nghệ phục vụ phòng chống dịch.
Sở Y tế phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo ban hành quy trình xử lý f.
Tại trường học, cơ sở giáo dục.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Nên nhận định.
Cùng với việc mở lại hoạt động kinh tế xã hội, dịch bệnh có xu hướng tăng.
Các địa phương cần ra soát, vận động, tiêm vaccine cho người dân, tránh bỏ sót.
Thế giới đã xuất hiện biến chủng mới của virus SARS-CoV-2.
Cùng với tình hình diễn biến phức tạp tại các tỉnh thành phố đặt ra yêu cầu.
Thành phố Hồ Chí Minh phải chủ động chuẩn bị các kịch bản, kế hoạch, tránh bị động, lúng túng, bí thư chỉ đạo.
Ông đề nghị các địa phương đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vaccine cho người dân.
Cung cấp đủ thuốc cho f cách ly điều trị tại nhà.
Củng cố y tế cơ sở, ứng dụng công nghệ trong phòng chống dịch.